Dịch Covid-19 đã tác động tiêu cực đến ngành nông nghiệp, nguồn nguyên liệu bị ảnh hưởng, đầu ra thì gặp khó khăn, khiến cho nhiều mặt hàng nông sản chịu thiệt hại nặng nề.
Và trong bối cảnh đó thì điểm sáng từ các mô hình nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đã phát huy thế mạnh, giúp tăng năng suất cũng như là chất lượng thì lại đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Đây là mô hình trồng dưa lưới, dưa kim trong nhà kính của một doanh nghiệp tại xã Ninh Mỹ, huyện Hoa Lư, Ninh Bình.
Dù chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng nhờ chủ động ứng dụng công nghệ sinh học trong chọn giống, chăm bón, tránh được tác hại của thời tiết, sâu bệnh.
Nên các sản phẩm dưa lưới có chất lượng quả tăng lên đáng kể, giá thành giảm, tìm được đầu ra ở nhiều thị trường khó tính.
Như trang trại này đang ứng dụng cái mô hình công nghệ cao trong việc mà tạo ra sản phẩm dưa lưới, dưa kim.
Ghi nhận của ban đầu của tôi và của rất nhiều khách hàng là sản phẩm chất lượng.
Đồng đều hơn, không bị ảnh hưởng vì thời tiết như là nắng quá hoặc mưa thì cũng không bị ảnh hưởng nhiều.
Như vậy nó cũng giảm được cái rủi ro do thiên tai gây ra.
Theo ông Chu Văn Bạo, người tiên phong và đã mạnh dạn đưa các loại dưa vào thâm canh trên đất màu tại xã Khánh Hồng, Yên Khánh, Ninh Bình.
Nếu như những năm trước, mỗi xào trồng dưa, gia đình ông thu về trên 30 triệu đồng một năm.
Thì hiện nay với một mẫu ruộng canh tác, sau khi trừ chi phí.
Cũng có lãi trên 200 triệu đồng một năm.
Thường thường mình cứ nói là một tòa, tức là hết mùa vụ là phải luân canh cây trồng.
Thứ hai nữa là phải cày bừa kỹ để làm tơi xốp đất, xử lý xong mới được cấy.
Nhưng các anh nhìn thấy đây rồi, của tôi đấy, là một năm tôi với lại làm đất có một lần.
Với lý do là tôi như vậy là cũng áp dụng vào nhiều những cái công nghệ cao.
Dùng bằng hoạt chất nano rồi là xử lý đất.
Hoặc là như vậy là các cái xử lý của như vậy là.
Nước ngoài là đưa về là các cái chế phẩm sinh học.
Như vậy là để xử lý đất như vậy là tuyệt đối.
Chúng tôi sẽ căn cứ vào từng đối tượng cây trồng, từng vùng miền.
Để mà ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, ứng dụng công nghệ vào sản xuất.
Bởi vì trong sản xuất nông nghiệp thì không phải là mỗi cái nhà màng, nhà lưới mới là công nghệ cao.
Mà nó từ cái khâu xử lý đất ban đầu, khâu giống, khâu sản xuất.
Thì nó rất nhiều khâu thì chúng tôi sẽ đưa các công nghệ vào trong từng khâu sản xuất đó để cho phù hợp.
Làm sao đem lại hiệu quả kinh tế, giá trị kinh tế cho các loại cây trồng.
Ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp nhằm nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Từ đó đáp ứng được nhu cầu của nhiều thị trường là yêu cầu tiên quyết trong bối cảnh dịch COVID-19.
Đồng thời trong nền kinh tế số, để giảm rủi ro, nhiều hộ nông dân và doanh nghiệp.
Nên chủ động điều chỉnh quy mô sản xuất, đẩy mạnh bán hàng trên các kênh thương mại điện tử.